chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Bài viết được đăng tải trên báo điện tử VN Express. Bài viết đề cập đến tình trạng thiếu oxy trong máu do viêm phổi liên quan đến COVID-19.
Ban đầu bệnh nhân không cảm thấy khó thở mặc dù nồng độ oxy trong máu giảm thấp ở mức đáng báo động và bị viêm phổi thể vừa hoặc nặng.
Mức oxy của người bình thường là từ 94 đến 100%.
Ở bệnh nhân COVID-19 bị viêm phổi, mức oxy chỉ còn từ 60 đến 70%.
Thậm chí 50% nếu không được phát hiện kịp thời, người bệnh dễ rơi vào trạng thái lơ mơ, lịm đi rồi tử vong.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề Mở luồng xanh online đưa hàng Việt ra thế giới.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu thông qua hình thức trực tuyến.
Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương đã triển khai gian hàng quốc gia Việt Nam trên sàn thương mại điện tử JD.com của Trung Quốc.
Đây là gian hàng quốc gia đầu tiên của Việt Nam được mở trên nền tảng trực tuyến quốc tế.
Hoạt động này sẽ tạo luồng xanh để đưa hàng Việt mở rộng ra thị trường.
Tại Trung Quốc và vươn tới một số quốc gia như Đan Mạch, Phần Lan, Đức, Nhật Bản và Thái Lan.
Từ sáng ngày mười tháng 1, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc đã chính thức khôi phục thông quan tại các cửa khẩu lối mở biên giới.
Tại thành phố Đông Hưng, phía Việt Nam là thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Thông tin được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Theo Bộ Công Thương, đây là những cặp cửa khẩu lối mở có ý nghĩa rất quan trọng đối với hàng hóa xuất nhập khẩu của cả hai bên.
Phía Quảng Tây cho biết trước mắt sẽ ưu tiên xử lý hàng tồn đọng tại cửa khẩu, đặc biệt là nông sản và hàng đông lạnh.
Trước đó, để giả soát và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Quảng Tây đã tạm dừng thông quan.
Tại các cửa khẩu trên địa bàn thành phố Đông Hưng từ ngày 21 tháng 12 năm 2021.
Chỉ còn khoảng 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán, nhưng tình hình hoạt động tại các bến xe vẫn khá im ắng.
Lãnh đạo nhiều bến xe cho biết từ ngày mở bến, chưa năm nào vắng khách như năm nay.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Ghi nhận của báo Lao động tại bến xe Giáp Bát, thời điểm hiện tại lượng xe hoạt động chỉ bằng 30% so với ngày thường.
Lượng khách đi lại và sử dụng phương tiện vận tải là xe khách chỉ chiếm khoảng từ 10 đến 15% so với những ngày bình thường.
Tương tự, sau gần 2 tháng mở bán vé tàu Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, ngành đường sắt đã bán được.
Hơn 24.000 vé. Theo đánh giá, lượng vé bán ra vẫn rất thấp, sản lượng chỉ bằng 10% so với năm 2021.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây xin mời quý vị đến với mục điểm tin.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An phối hợp các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt 4 đối tượng, trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu là Hồ Sĩ Tình, chú huyện Anh Sơn.
Thu giữ 4 kg ma túy dạng đá và 10 viên ma túy tổng hợp.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thị xã Cai Lậy vừa phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà, bắt 21 đối tượng.
Tạm giữ gần 120 triệu đồng, 17 con gà và 32 xe mô tô tại ấp Phú Thuận, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy.
Thời gian qua, với mong muốn thu hút khách hàng, tăng lợi nhuận, một số doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh đã sử dụng các chiêu trò quảng cáo phản cảm.
Bất chấp nhiều đơn vị đã bị xử lý vi phạm.
Rõ ràng cần có chế tài đủ mạnh, chúng ta mới có thể điều chỉnh được hành vi của mọi công dân, từ đó sẽ bảo vệ được không gian văn hóa nơi công cộng.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022, mức thu lệ phí cấp căn cước công dân được tính bằng 50% mức thu lệ phí quy định.
Cụ thể, chuyển từ chứng minh nhân dân 9 số, 12 số sang cấp thẻ căn cước công dân 15.000 đồng một thẻ.
Đổi thẻ căn cước công dân khi bị hư hỏng, thay đổi thông tin 25.000 đồng một thẻ.
Cấp lại thẻ căn cước công dân khi bị mất thẻ, được trở lại quốc tịch Việt Nam 35.000 đồng một thẻ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn